Ba Lan ngày hôm qua đã đóng một cửa khẩu quan trọng ở biên giới với Belarus.
Khiến Minsk chỉ trích cho rằng quyết định này là vô lý và nguy hiểm, có thể dẫn tới thảm họa.
Hôm 9 tháng 2, viện dẫn quan ngại an ninh, Ba Lan tuyên bố sẽ đóng cửa cửa khẩu biên giới chính.
Với Belarus ở Bobrowniki bắt đầu từ 12 giờ ngày 10 tháng.
Hai, khiến quan hệ căng thẳng giữa hai nước xuống mức thấp mới.
Với việc đóng thêm một cửa khẩu của Ba Lan, tình hình sẽ trở nên thảm họa.
Khi nhiều người xếp hàng dài tại các cửa khẩu hiện nay.
Khiến lượng người tại hai cửa khẩu còn lại sẽ tăng quá mức.
Quan hệ giữa hai nước tiếp tục căng thẳng từ ngày 8 tháng 2.
Khi một nhà báo gốc Ba Lan bị tòa án Belarus kết án 8 năm tù.
Trong phiên xử mà Warsaw cho rằng có động cơ chính trị.